Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 1770 năm ngày mất anh hùng dân tộc Triệu Thị Trinh và lễ hội Bà Triệu năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa và đông đảo người dân đến dâng hương. Sinh ra lớn lên ở vùng núi Quan Yên, huyện Yên Định, Triệu Thị Trinh có khí phách. Tôi chỉ muốn cưỡi con gió mạnh, đạp luồng sóng dữ, chém cá kình ở Biển Đông, đánh đuổi quân Ngô, lấy lại Giang Sơn, giữ.
Nền độc lập, cởi ách nô lệ, chứ không chịu khom lưng làm tỷ thiếp cho người. Anh hùng Triệu Thị Trinh cùng anh Triệu Quốc Đạt chiêu mộ, rèn luyện quân sĩ, phất cờ khởi nghĩa vào năm 248. Cuộc khởi nghĩa được đông đảo nhân dân Cửa Chân hưởng ứng, lan tỏa ra quận Giao Chỉ.
Khắc ghi công lao, tôn vinh bản lĩnh, khí phách của người anh hùng liệt nữ.
Tại đây, các thế hệ đã xây dựng lăng mộ, đền thờ Bà Triệu và khu di tích lịch sử kiến trúc nghệ thuật này đã được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Ôn lại thân thế sự nghiệp của bà Triệu, diễn văn kỷ niệm do lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa trình bày nhấn mạnh.
Khởi nghĩa Bà Triệu ghi trang sử vàng trói lọi, sáng ngời truyền thống yêu nước, ý chí hiên ngang, khí phách quật cường của dân tộc ta.
Anh hùng liệt nữ Triệu Thị Trinh đã kế tục xuất sắc sự nghiệp của Hai Bà Trưng, làm vẻ vang truyền thống yêu nước, ý chí bất khuất, kiên cường của phụ nữ Việt Nam.